Phụng dưỡng 10 bà mẹ Việt Nam anh hùng, xây tặng 97 căn nhà tình nghĩa.
Hai căn nhà tình thương, nhà chữ thập đỏ, v v.
Ngoài ra, hộ còn hỗ trợ các địa phương trong cả nước khám bệnh, cấp thuốc miễn phí.
Tặng cầu, hỗ trợ nhà tình thương, giúp đỡ đồng bào bị thiên tai lũ lụt.
Với số tiền gần 57 tỷ đồng.
Cuộc vận động mỗi tổ chức, mỗi cá nhân gắn một địa chỉ nhân đạo được Hội Chữ thập đỏ.
Thành phố Hồ Chí Minh triển khai hết sức là thiết thực, hiệu quả.
Thông qua những cái việc khảo sát.
Các địa chỉ nhân đạo và vận động các doanh nghiệp, các tổ chức cá nhân trợ giúp.
Và cái việc này nó đã làm lan tỏa các giá trị nhân đạo ra cộng đồng.
Đặc biệt trong các dịp Tết cổ truyền dân tộc, Hội Chữ thập đỏ thành phố.
Và các địa phương cũng đã huy động được gần 80 tỷ đồng, tặng 15 xuất quà.
Để chăm lo Tết cho người nghèo.
Chúng tôi đã xây dựng được 113 căn nhà tình thương, 2 cây cầu dân sinh.
Hai điểm trường và một cái công trình nhà vệ sinh của trường học.
Chúng tôi làm rộng khắp trên các tỉnh thành từ miền Đông, miền Tây, miền Trung.
Và ra tận ngoài Bắc.
Nhiều mô hình chăm lo hỗ trợ cho các địa chỉ nhân đạo đã phát huy được hiệu quả.
Như bếp ăn tình thương, ngân hàng bò, trợ cấp học tập, xây dựng cầu xi măng nông thôn.
Trợ giúp đồng bào bị thiên tai, v v.
Thì nhìn chung là những cái mô hình mà đã tổ chức trong cái thời gian qua.
Thì chúng tôi thấy là nó.
Cũng đã có một cái sáng tạo của quá trình thực hiện.
Ví dụ như là bếp ăn tình thương.
Bếp ăn tình thương thì mỗi một năm như vậy thì có 3 triệu suất cơm.
Để dành cho những cái bệnh nhân nghèo cũng như thân nhân của những người bệnh nhân.
Hay là nhà chữ thập đỏ thì chúng tôi cũng đã tiến hành tổ chức vận động.
Cũng trên là hàng trăm căn nhà để mà tạo ra những cái mái ấm.
Cho những người nghèo, những người yếu thế trong xã hội.
Đặc biệt trong đó chúng tôi hỗ trợ cho gần 27 tỉnh thành gặp nhiều cái khó khăn.
Mô hình bếp cơm nhân ái, quán cơm nụ cười, quán cơm đoàn viên, quán cơm 2000.
Đã tổ chức những bữa cơm từ thiện nhằm chia sẻ với những người nghèo không có khả năng lao động.
Người neo đơn, cơ nhở, người buôn bán vé số, người chạy xe ôm.
Mình là phục vụ cho bà con, người dân phải là lao động.
Ăn cơm là chỉ một suất là chỉ có 2.000 thôi.
Từ người công nhân rồi nhân viên.
Rồi gì đó, bán vé số đều ăn được hết.
Tôi hành nghề chạy xe ôm được mấy năm rồi, nay ăn cơm ở đây cũng được mấy năm.
Ăn cũng được lắm, ngon lắm mà rẻ, thoải mái.
Mô hình nồi cháo nghĩa tình của công an phường Tam Phú, quận Thủ Đức.
Và công an phường Bình Trưng Tây, quận 2 do các cán bộ chiến sĩ quyên góp từ đồng lương của mình.
Và sự ủng hộ của các mạnh thường quân nhằm góp phần giúp đỡ những bệnh nhân nghèo.
Đang điều trị tại Bệnh viện quận Thủ Đức.
Và Bệnh viện quận 2, ngoài việc chăm lo cho nồi cháo phục vụ bệnh nhân nghèo.
Công an các địa phương còn tham gia vận động được hàng trăm phần quà hỗ trợ cho người nghèo ăn Tết.
Tặng quà cho học sinh nghèo.
5 giờ 45 nồi cháo chúng tôi phải ra tới bệnh viện phát cho dân.
Trong quá trình phát thì nhân dân ta ủng hộ rất là nhiều.
Thậm chí có những người già ở từ quận 3 để hai con heo để cho ung bướu.
Nhưng mà khi mà coi cái chương trình Nồi Cháo Nghĩa Tình đối với công an phường á.
Thì người ta đem hai con heo đến trụ sở chúng tôi.
Yêu cầu gặp đồng chí trưởng công an phường mà đập hai con heo ra.
Và ủng hộ vô cái nồi cháo tôi, đó là một cử chỉ người dân rất là đẹp.
Là nơi tập trung nhiều bệnh viện thuộc tuyến cuối của Bộ Y tế.
Hàng năm tại tp hcm, các bệnh viện đã khám và điều trị cho hơn 50 triệu lượt bệnh nhân.
Trong đó có rất nhiều bệnh nhân nghèo có hoàn cảnh khó khăn.
Và đặc biệt khó khăn không có tiền để phẫu thuật, tiền điều trị.
Thậm chí có những bệnh nhân không có cả tiền ăn, không có thẻ bảo hiểm y tế.
Để hỗ trợ bệnh nhân nghèo, đến nay hầu hết các bệnh viện trên địa bàn thành phố đã thành lập chi hội chữ thập đỏ.
Nhằm kêu gọi các doanh nghiệp và các nhà hảo tâm chung tay với thành phố để hỗ trợ bệnh nhân nghèo. Các cái tổ chức mà chúng tôi đang có hiện nay đó là các cái quỹ, chẳng hạn như đứng đầu đó là quỹ Từ Tâm, thứ hai là quỹ Tâm Nguyện Việt, và bên cạnh đó là.
Đơn vị cùng đến đang làm việc tại bệnh viện, đồng hành với bệnh viện chúng tôi để hỗ trợ vào cái quỹ của bệnh nhân nghèo tại bệnh viện. Điển hình như Bệnh viện Nguyễn Tri Phương, hàng năm ngoài hỗ trợ viện phí cho bệnh nhân nghèo với số tiền gần 1 tỷ đồng.
Bệnh viện còn tổ chức 11.000 suất cơm miễn phí, 960 chuyến xe nghĩa tình đưa bệnh nhân nặng về quê và bệnh nhân bị tử vong.
Quỹ Từ Tâm, Quỹ Tâm Nguyện Việt, Quỹ hỗ trợ bệnh nhân nghèo của bệnh viện còn hỗ trợ hơn 2 tỷ đồng cho bệnh nhân nghèo.
Thì trong khi mổ thì tất cả những chi phí mà rất là lớn tôi không thể nào cung cấp được. Cũng nhờ cái quỹ phòng công tác xã hội từ thiện thì bác sĩ đã trình bày cho ban giám đốc.

Với cái tinh thần hỗ trợ không biên giới thì rõ ràng là Hội Chữ Thập Đỏ thành phố chắc chắn còn phải làm nhiều việc hơn trong cái thời gian tới.
Chúng tôi cũng mong được là sự chia sẻ của các cấp ủy, chính quyền, các doanh nghiệp, doanh nhân, các tổ chức.
Phi chính phủ, cộng đồng người Việt Nam ở nước ngoài hỗ trợ cho chúng tôi.
Thông qua cuộc vận động đã góp phần cùng với các địa phương từng bước thực hiện công tác giảm nghèo bền vững.
Đồng thời góp phần khơi dậy truyền thống dân tộc, lòng nhân ái, nghĩa tình, đoàn kết yêu thương nhau được lan tỏa trong cộng đồng.
Thu hút mọi người, mọi nhà, mọi tầng lớp trong xã hội.
Không những trong nước mà cả các tổ chức, cộng đồng người nước ngoài đang sinh sống.
làm việc tại tp hcm cũng tham gia công tác nhân đạo, từ thiện.